Bên cạnh những câu hỏi liên quan đến sản phẩm cũng như là cách chăm sóc và điều trị các bệnh về mắt.
Thì có rất nhiều các độc giả quan tâm đến sản phẩm.
Và đó chính là cái sản phẩm thuốc nhỏ mắt áp dụng công nghệ kín hoàn toàn của Traphaco.
Trong phần này thì chúng tôi xin phép được mời chuyên viên tư vấn sản phẩm, dược sĩ đến từ Traphaco.
Anh Quốc Anh sẽ giải đáp những thắc mắc của toàn thể quý vị.
Và xin được chuyển câu hỏi đầu tiên của một quý độc giả.
Đó chính là tôi tên là Nguyễn Thị Mai ở Hoàng Mai, Hà Nội.
Gia đình tôi đã tin tưởng sử dụng sản phẩm thuốc nhỏ mắt của Traphaco nhiều năm nay.
Và gần đây thì khi mua kháng sinh Tobramycin của Traphaco.
Thì tôi thấy có nhiều điểm khác biệt hơn.
Lọ cao hơn, có gờ hai bên và chưa có sẵn lỗ nhỏ giọt.
Tôi phải lấy kéo để cắt.
Và xin quý công ty cho biết tại sao có sự thay đổi khá phiền phức như vậy.
Và đây có phải là hàng nhái?
Hay là hàng giả không ạ?
Xin phép được mời anh Quốc Anh sẽ chia sẻ.
Xin được cảm ơn câu hỏi của bác Mai và xin được trả lời bác như sau ạ.
Về thương hiệu dược phẩm Traphaco là thương hiệu nổi tiếng.
Và đã được đăng ký bảo hộ độc quyền.
Vì thế trên tất cả các sản phẩm của chúng tôi đều có in tên và logo của công ty.
Vì thế nếu như lọ thuốc nhỏ mắt của bác mà có in tên và logo của Traphaco.
Thì đó chính là hàng thật của công ty.
Thì cũng xin chia sẻ với bác.
Đó là với dòng sản phẩm thuốc nhỏ mắt của Traphaco.
Thì từ năm 2018 chúng tôi đã chuyển sang công nghệ sản xuất thuốc nhỏ mắt mới.
Đó là công nghệ kín hoàn toàn.
Vì thế hình thức của lọ thuốc sẽ có khác những cái đặc điểm như bác vừa mới chỉ ra.
Như lọ cao hơn, có gờ ở hai bên và chưa có lỗ nhỏ giọt.
Và đây cũng chính là những cái đặc điểm để người tiêu dùng có thể nhận biết và phân biệt.
Thuốc nhỏ mắt theo công nghệ kín của Traphaco so với lại những công nghệ sản xuất trước đây.
Trong cái câu hỏi của bác có một cái ý đó là bác.
Có lỗ nhỏ giọt sẵn mà phải dùng kéo để cắt.
Thì cũng xin chia sẻ với bác đó là.
Bởi vì sản phẩm thuốc nhỏ mắt được sản xuất theo công nghệ kín.
Vì thế lỗ nhỏ giọt sẽ chỉ được tạo ra vào cái lần đầu tiên sử dụng của người tiêu dùng.
Để đảm bảo được cái độ vô trùng của sản phẩm.
Và bác có thể mở cái lọ thuốc nhỏ mắt theo cái cách sử dụng đúng.
Đó là bước 1 bác.
Vặn lắp vào đến mức tối đa. Thì.
Khi bác vặn nắp vào đến mức tối đa như vậy.
Thì trên cái nắp sẽ có một bộ phận gọi là kim tạo lỗ.
Và khi đó thì kim sẽ đi xuống và tạo thành lỗ nhỏ giọt với kích thước vừa đủ để bác nhỏ thuốc.
Bước thứ hai thì bác sẽ vặn nắp ra và sử dụng bình thường.
Và sau mỗi lần sử dụng như vậy thì bác lại vặn chặt nắp.
Để đảm bảo được cái tính kín cũng như là độ vô trùng của sản phẩm.
Và xin được trả lời bác như vậy ạ.
Xin được cảm ơn chia sẻ đến từ dược sĩ Quốc Anh.